Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn đã khai mạc chương trình ươm tạo khởi nghiệp du lịch VTS 2019 khu vực phía Bắc.
Đây là chương trình được tổ chức thường niên nhằm tuyển chọn ra các tài năng sáng tạo, ươm tạo cho các start-up về du lịch.
Trải qua nhiều vòng tuyển chọn, Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn đã chọn 10 trong 33 dự án miền Bắc.
Chính thức bước vào giai đoạn ươm tạo hơn 4 tháng tại Hà Nội, hứa hẹn sẽ là những dự án đầy tiềm năng và mang tính đột phá.
Trợ cho họ kết nối thị trường, giúp cho họ tham gia các cái sự kiện để kết nối những cái quỹ đầu tư, những cái tập đoàn để hỗ trợ về mặt thị trường, hỗ trợ đối tác, các cái dịch vụ với nhau liên kết trong cái mạng lưới các startup và chúng tôi kết nối với đầu tư. Chúng tôi tư vấn cho họ hoàn thiện hết từ cái khâu mà mô hình kinh doanh cho tới sản phẩm thử nghiệm, cho tới thương mại hóa, cho tới gọi vốn đầu tư cũng như là mở rộng thị trường. Chương trình do Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn xây dựng, tổ chức.
Vận hành từ năm 2017 với tầm nhìn dài hạn là xây dựng một hệ sinh thái ươm tạo khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Ngành du lịch quy mô lớn đầu tiên của Việt Nam, tạo ra các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Với sản phẩm mới, dịch vụ mới, thị trường mới và động lực phát triển mới cho ngành du lịch Việt Nam.
Hiện nay đang là thời điểm bà con nông dân trong tỉnh Hà Nam đang tập trung đẩy nhanh tiến độ hoàn thành.
Cơ bản việc gieo cấy lúa vụ mùa trong khung thời vụ.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Hà Nam.
Đến hết ngày 27 tháng 6, toàn tỉnh Hà Nam đã gieo cấy được trên 25.000 ha lúa mùa, đạt 90% kế hoạch.
Hiện bà con nông dân trong tỉnh đang tập trung đẩy nhanh tiến độ để hoàn thành nốt diện tích còn lại trong khung thời vụ.
Vụ mùa năm 2019, tỉnh Hà Nam có kế hoạch gieo cấy gần 31.400 ha lúa.
Về cơ cấu giống và cơ cấu mùa vụ, trà mùa sớm chiếm 56% tổng diện tích, lúa gieo thẳng 25.
Mỗi địa phương bố trí từ 3 đến 5 giống chủ lực năng suất cao, chất lượng tốt, chống chịu bệnh bạc lá và chống đổ.